Những việc làm hay, hiệu quả triển khai thành công tại các địa phương để thúc đẩy phát triển kinh tế và triển khai kế hoạch đầu tư công trong những tháng cuối năm 2020, xây dựng phương án kế hoạch năm 2021.
Dự báo các vấn đề đột xuất phát sinh trong triển khai kế hoạch năm 2021, khó khăn vướng mắc của các tỉnh.
Mặc dù chính phủ phía trên thì chuyển động rất là mạnh, nhưng ở phía dưới thì cái sự bắt nhịp cùng với chính phủ nó còn có một cái khoảng cách.
Chứ còn bây giờ thì chúng ta bảo có giải pháp gì thì chúng ta nói là giải pháp là nêu hết rồi. Vấn đề là con người triển khai thực hiện.
Để có mô hình liên kết vùng hiệu quả, các địa phương cần thoát khỏi tư duy địa giới hành chính địa phương, lợi ích cục bộ.
Ngoài ra, không thể thiếu vai trò chỉ đạo, định hướng và điều tiết các hoạt động liên kết vùng của Trung ương.
Trong thời gian tới, nếu các tỉnh miền Trung Tây Nguyên tận dụng tốt việc liên kết vùng, cụm du lịch.
Đồng thời tạo sức hút để các doanh nghiệp tăng đầu tư, chắc chắn kinh tế khu vực này ngày càng khởi sắc.
Thưa quý vị, hiện miền Trung có 14 tỉnh thì 9 tỉnh có sân bay, 17 cảng biển, 9 khu kinh tế.
Điều này cho thấy đây là khu vực rất thuận lợi cho phát triển liên kết vùng.
Tuy nhiên, sự lan tỏa từ liên kết vùng lại chưa như kỳ vọng.
Bởi vậy, việc đẩy mạnh đầu tư hạ tầng giao thông để tăng tính liên kết là vấn đề đầu tiên.
Để tăng hiệu quả và sự lan tỏa từ liên kết vùng giữa các tỉnh.
Từ đầu năm 2020 đến nay, Ban Quản lý Dự án Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Bình Định.
Đã tổ chức nghiệm thu bàn giao đưa vào sử dụng 6 công trình kết cấu hạ tầng thiết yếu.
Bao gồm 3 hồ chứa nước, một cây cầu, hai tuyến đường bê tông xi măng.
Đồng thời ban cũng đang đẩy nhanh tiến độ thi công các công trình trọng điểm về nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, tỷ lệ giải ngân vốn của ban là khoảng 65% vốn được giao.
Đây là đơn vị có tiến độ giải ngân vốn đầu tư công dẫn đầu trong tỉnh Bình Định.
Để mà đạt được cái tỷ lệ giải ngân mà nó cao như thế thì cũng phải thực hiện một khối lượng rất là lớn.
Để mà đạt được cái khối lượng như thế thì trước hết là phải nhờ vào cái sự chỉ đạo sát sao kịp thời của lãnh đạo tỉnh.
Và sự phối hợp của các sở ngành và địa phương.
Đặc biệt là công tác phối hợp thực hiện công tác bồi thường giải phóng mặt bằng của các địa phương.
Để mà kịp thời có cái mặt bằng để mà triển khai thi công.
Nhờ lựa chọn giải pháp ưu tiên dự án trọng điểm.
Quyết liệt tháo gỡ các vướng mắc nên giải ngân vốn đầu tư công Bình Định thuộc nhóm cao nhất nước, đạt 42.
Trong chuyến công tác về Bình Định mới đây, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng.
Đã biểu dương Bình Định là một điểm sáng về giải ngân vốn đầu tư công 6 tháng đầu năm 2023.
Hiện nay Bình Định chúng tôi đánh giá là giải phóng mặt bằng rất tốt.
Các tỉnh hiện nay đang vướng hết.
Mà chính giải phóng mặt bằng tốt góp phần các đồng chí giải ngân đầu tư công tốt, giải ngân ODA tốt.
Nếu như mà chúng ta không được sự đồng thuận ủng hộ, không giải phóng được mặt bằng, giải ngân.
Chúng ta không thể đạt được mức cao nhất của cả nước như thế này.
Bình Định cũng như nhiều địa phương khác trong vùng chọn giải pháp tập trung vốn đầu tư công cho các công trình ưu tiên.
Nhất là công trình hạ tầng giao thông.
Nhưng chính các địa phương cũng cần sự sát cánh vào cuộc hỗ trợ từ các bộ ngành.
Nhất là trong bối cảnh dịch bệnh đã và đang gây ra nhiều khó khăn hơn trước.
Để có thể gắn kết chặt chẽ hơn nữa nhằm tạo nên động lực.
Những rào cản về cơ chế chính sách cho các tỉnh miền Trung cũng cần được tháo gỡ, thông thoáng hơn.
Đây cũng là điều kiện tiên quyết để các tỉnh miền Trung phát huy và tương xứng với tiềm năng của mình.
Và để tránh tình trạng trên nóng dưới lạnh trong giải ngân vốn đầu tư công.
Ngay trưa nay, Thủ tướng Chính phủ đã có quyết định số 1053 về việc thành lập các đoàn công tác kiểm tra.
Đôn đốc, tháo gỡ khó khăn, vướng mắc cho sản xuất kinh doanh.
Đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công, kể cả vốn ODA.
Năm 2020 tại một số bộ cơ quan địa phương.
Các đoàn công tác này do Thủ tướng Chính phủ, các phó thủ tướng và một số bộ trưởng làm trưởng đoàn.
Sẽ có 7 đoàn công tác phụ trách 7 vùng kinh tế trọng điểm và các bộ.
Nội dung làm việc của các đoàn công tác là tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Kiểm tra đôn đốc xử lý vướng mắc và các vấn đề phát sinh để đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Giải ngân vốn đầu tư công kể cả vốn ODA.
Năm 2020, thời gian kiểm tra từ ngày 18 tháng 7 đến ngày 31 tháng 8 năm 2020.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các đoàn công tác có trách nhiệm báo cáo tổng hợp tình hình.
Kết quả kiểm tra và đề xuất kiến nghị cụ thể nếu có, gửi Thủ tướng Chính phủ trong vòng 7 ngày làm việc.
Kể từ ngày kết thúc kiểm tra đối với từng địa phương, bộ, cơ quan.
Thưa quý vị, sáng nay 18 tháng 7, hơn.
Thí sinh làm bài thi môn toán vào lớp 10.
Cũng là môn thi cuối cùng kết thúc kỳ thi vào lớp 10 trung học phổ thông công lập không chuyên tại Hà Nội.
Theo báo cáo của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Toàn thành phố có hơn 88.500 thí sinh đăng ký dự thi môn toán vào lớp 10.
Song trong buổi thi sáng nay có 476 thí sinh vắng mặt, 4 thí sinh vi phạm quy chế thi.
Tại các điểm thi toàn thành phố có 28 cán bộ coi thi vắng.
Kết thúc môn thi cuối vào các trường trung học phổ thông công lập.
Chiều nay, các thí sinh đăng ký dự tuyển vào các trường trung học phổ thông chuyên.
Thuộc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội tiếp tục làm bài thi các môn chuyên.
Cũng trong ngày hôm nay, gần 36.000 thí sinh tại Thanh Hóa đã hoàn thành bài thi môn tiếng Anh.
Thuộc kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông.
Thí sinh đăng ký vào trường Trung học phổ thông chuyên Lam Sơn.
Cũng hoàn thành bài thi các môn chuyên theo quy định.
Trong buổi thi cuối, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa đã thành lập 3 đoàn kiểm tra.
Tại một số hội đồng thi trong tỉnh.
Qua khảo sát, việc chuẩn bị cơ sở vật chất được thực hiện tốt.
Các khâu nhận đề thi, phát đề thi bảo đảm quy trình.
Thí sinh có ý thức làm bài thi và chấp hành đúng thời gian nội quy phòng thi.
Kết thúc buổi thi môn tiếng Anh tại các hội đồng thi trong toàn tỉnh.
Có 468 thí sinh vắng mặt, không có thí sinh giám thị coi thi vi phạm quy chế thi.
Chuyển sang một thông tin về y tế.
Dịch bệnh bạch hầu đang diễn biến phức tạp tại tỉnh Gia Lai.
Tính đến ngày 17 tháng 7, toàn tỉnh đã ghi nhận 24 trường hợp dương tính với khuẩn bạch hầu.
Đáng chú ý là ca bệnh tại xã biên giới Iao, huyện Iagrai.
Nơi hiểu biết của bà con về căn bệnh này còn rất hạn chế.
Hiện chính quyền địa phương đang nỗ lực ngăn chặn dịch lây lan.
Đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền để bà con cùng chung tay phòng dịch.
Các bệnh bạch hầu đầu tiên ở xã biên giới Iao, huyện Iagrai.
Là một bé gái 5 tuổi ở làng O.
Bé phát bệnh từ ngày 7 tháng 7, gia đình.
Đã tự mua thuốc về điều trị. Sau một tuần, bệnh chuyển biến nặng, gia đình mới đưa bé đến trung tâm y tế huyện.
và nhanh chóng được chuyển lên điều trị tại Bệnh viện Nhi Gia Lai.
Điều tra dịch tễ ban đầu cho thấy bé chưa được tiêm vaccine bạch hầu.
Và có tiếp xúc với người thân về từ Con Tum.
Ngay sau khi phát hiện ca bệnh, ngành y tế và chính quyền xã Iao đã tổ chức khám sàng lọc.
Và cấp thuốc dự phòng cho 650 người dân trong làng O.
Đồng thời lập 4 điểm kiểm soát y tế, hạn chế người dân ra vào vùng dịch.
Tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn người dân chủ động phối hợp để phòng dịch.
Đoàn công tác của Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Gia Lai.
Đã về xã Iao hỗ trợ chính quyền địa phương triển khai các biện pháp khoanh vùng và kiểm soát dịch bệnh.
Qua khám sàng lọc đã phát hiện hai trường hợp nghi ngờ.
Toàn bộ người dân làng O đã được cho uống thuốc dự phòng để cắt nguồn lây.
Tại tỉnh Lào Cai, tính đến hết ngày 17 tháng 7.
Đã có 14 doanh nghiệp hoàn tất thủ tục đưa 74 chuyên gia lao động nước ngoài vào làm việc trên địa bàn.
Các chuyên gia lao động này đều được cách ly theo đúng phương án cách ly.
Đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai phê duyệt.
Chuyên gia lao động này chủ yếu đến từ Trung Quốc.
Làm việc trong các nhà máy tại khu công nghiệp Tăng Lòng.
Và các dự án thủy điện trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Để bảo đảm an toàn phòng dịch, các doanh nghiệp, đơn vị sản xuất kinh doanh.
Đều chuẩn bị các yêu cầu về địa điểm cách ly, lấy mẫu và phòng bệnh theo đúng quy định.
Tiếp theo chương trình, cải tiến cơ cấu biểu giá bán lẻ điện.
Làm sao để thể hiện tính ưu việt trong chính sách?
Cầu Long Kiểng, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh 20 năm vẫn chưa thi công xong. Thưa quý vị, cứ vào thời điểm hè nắng nóng, hóa đơn tiền điện của nhiều hộ dân lại tăng lên gấp 2 đến 3 lần. Năm nay, cá biệt có trường hợp tăng gấp.
Dù ngành điện đã đưa ra lời giải thích cho những thắc mắc của người dân.
Tuy nhiên vẫn còn một số trường hợp chưa hài lòng.
Vẫn còn có các chuyên gia kinh tế nhận định đây là câu chuyện đến hẹn lại lên.
Cần phải xem xét nhiều vấn đề liên quan.
Tháng 3 năm 2019, ngay sau khi Bộ Công Thương điều chỉnh giá bán lẻ điện bình quân tăng thêm 8,3.
Bước vào đúng chu kỳ mùa nóng thì mọi bức xúc bắt đầu từ đây.
Người dân ở cả ba miền liên tục nhận được những hóa đơn với những con số cao, tiền điện tăng vọt.
Bộ Công Thương đã phải trực tiếp lập đoàn thanh tra việc tăng giá bán lẻ điện.
Thủ tướng cũng yêu cầu thanh tra chính phủ phải thanh tra giá điện.
Và năm nay, hóa đơn tiền điện lại tăng đột biến.
Ngày 22 tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có chỉ đạo làm rõ.
Bảo đảm không để xảy ra sai sót và ảnh hưởng đến quyền lợi người sử dụng điện.
Một đề án sửa đổi biểu giá điện đã được EVN xây dựng, công bố vào tháng 11 năm 2019, rút xuống còn 5 bậc.
Và phải tới tháng 2 năm 2020, Bộ Công Thương mới đưa ra đề xuất điều chỉnh biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt.
Trên cơ sở tham khảo đề án được EVN công bố.
Nhưng khi dịch Covid-19 xảy ra, Bộ Công Thương xin hoãn sửa biểu giá và được thông báo sẽ hoàn thiện vào quý 4 năm nay.

Tính đến ngày 25 tháng 6, đã có hơn 7,63 triệu khách hàng sinh hoạt có điện năng tiêu thụ tăng 1,3 lần trở lên.
Nhu cầu sử dụng điện sinh hoạt tăng cao vào các tháng hè và có tính quy luật hàng năm được thể hiện qua biểu đồ điện sinh hoạt cả nước.
theo các năm từ hai nghìn mười sáu đến hai nghìn hai mươi
Điện là mặt hàng tiêu dùng đặc biệt nên trong xây dựng chính sách giá điện luôn phải hoàn thiện cơ cấu biểu giá năng lượng nói.
Chung và giá điện nói riêng, cũng bởi tiêu dùng luôn thay đổi.
Quy mô người tiêu dùng thay đổi, do vậy việc hoàn thiện cơ cấu biểu giá điện cũng phải luôn được thực hiện để phù hợp với biến đổi của thực tế.
Vừa qua, cùng với phương án 5 bậc thang được trình, Bộ Công Thương cũng tính thêm một phương án, một giá điện để người dân lựa chọn.
Có thể thấy phương án giá điện một giá bên cạnh giá điện bậc thang hiện hành có thể đáp ứng được đòi hỏi vừa qua của một số người.
Vì các ý kiến đó đều cho rằng một giá đơn giản, dễ áp dụng và dễ theo dõi, thuận tiện trong việc kiểm tra, giám sát.
Bình đẳng đối với tất cả các khách hàng cùng mua một loại hàng của cùng một nhà cung ứng.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, cần có cái nhìn tổng thể hơn.
Giá điện một bậc ấy, thì ở đây một cái câu hỏi của tôi sẽ đặt ra là mức giá đấy là bao nhiêu?
Bởi vì như một cái tính toán ở các cái số liệu và ước tính, ví dụ như là ở một cái ngưỡng nằm giữa cái bậc giá 3 và 4 hiện nay.
Thì nó có thể trung hòa giữa gọi là cái mức độ chi trả của những cái người khác nhau.
Ví dụ như là.
Những người tiêu dùng nhiều hơn và những người tiêu dùng ít hơn thì nó sẽ tương đồng nhau.
Thế thì câu hỏi đặt ra ở đây là nếu chúng ta đặt cái mức giá ở cái biểu giá nằm giữa cái mức giá 3 và 4.
Thì những người ở cái thu nhập thấp, họ trong trường hợp này họ sẽ phải trả nhiều hơn so với những người mà thu nhập cao.
Thì liệu cái công bằng xã hội có đảm bảo hay không?
Xét về mặt kinh tế, một giá trong điều kiện nguồn lực khan hiếm, cung không đủ cầu.
Sẽ khó tạo ra áp lực mạnh để thực hiện tốt chính sách khuyến khích tiêu dùng điện tiết kiệm.
Hiệu quả và cũng sẽ không thực hiện được chính sách an sinh xã hội đối với các hộ nghèo.
Hộ gia đình chính sách theo quy định của luật điện lực.
Cũng có ý kiến cho rằng nên áp dụng song song hai biểu giá bán lẻ.
Người dân có thể chọn dùng điện đồng giá hoặc biểu lũy tiến bậc thang.
Cùng một lúc song song tồn tại hai cái phương án.
Một là cái giá bậc thang, hai là cái điện một giá để người tiêu dùng có quyền lựa chọn.
Thì đứng với góc độ người tiêu dùng, chúng ta biết là người tiêu dùng là.
Một trong quyền quan trọng nhất là cái gì?
Nó quyền được lựa chọn.
Thì tôi hoan nghênh.
Thế còn lựa chọn thế nào?
Có lợi cho mình đấy.
Thế đấy lại thuộc về cái gọi là cái thông minh của cái người tiêu dùng.
Trước đây, nhu cầu sử dụng điều hòa nhiệt độ của người dân chưa cao.
Thì sự tranh lệch giữa các tháng không quá lớn.
Nhưng hiện nay thì sự khác biệt giữa các tháng nóng và lạnh khá lớn.
Nên hệ quả này cần được cân nhắc kỹ dù lựa chọn theo bất kỳ phương án nào.
Việt Nam đang áp dụng cách tính giá điện theo bậc thang.
Nhằm khuyến khích người dân tiết kiệm điện.
Thưa quý vị, giá vàng trong nước tiếp tục tăng.
Trong khi đó, giá đô la Mỹ đồng loạt giảm tại các ngân hàng thương mại.
Là những thông tin có trong cụm tin kinh tế ngay sau đây.
Sáng nay, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC.
Ở mức 50,35 đến 50,75 triệu đồng một lượng.
Tăng 30 đồng một lượng ở chiều mua vào.
Và tăng 60 đồng một lượng ở chiều bán ra.
So với chốt.
Phiên giao dịch trước đó. Tranh lệch giá mua bán.
Vẫn duy trì ở mức 400 đồng một lượng.
Cùng thời điểm, tập đoàn Doji niêm yết giá vàng mua vào bán ra.
Ở mức 50,45 đến 50,65 triệu đồng một lượng.
Tăng 100.000 đồng một lượng ở chiều mua vào.
Và tăng 50 đồng một lượng ở chiều bán ra.
so với đóng cửa phiên giao dịch ngày hôm qua.
Tranh lệch giá bán hiện cao hơn giá mua là 200 đồng một lượng.
Sáng nay, tại các ngân hàng thương mại.
Đô la Mỹ đồng loạt giảm, phổ biến.
Quanh mức 23.070 đồng một đô la Mỹ mua vào.
Và 23.280 đồng một đô la Mỹ bán ra.
Cùng giảm ở cả chiều mua và bán so với phiên giao dịch trước đó.
Tại ngân hàng Vietcombank, tỷ giá đang được niêm yết.
Ở mức 23.070 đồng một đô la Mỹ mua vào.
Và 23.280 đồng một đô la Mỹ bán ra.
Giảm 10 đồng ở cả chiều mua vào và bán ra.
so với phiên giao dịch ngày hôm qua.
Ở các ngân hàng khác, giá mua vào và bán ra.
Đối với đồng đô la Mỹ cũng giảm tương tự.
Ở mức từ 10 đến 20 đồng một đô la Mỹ.
Trong tháng 6 năm 2020, số lượng ô tô nguyên chiếc các loại.
Đăng ký tờ khai hải quan nhập khẩu tiếp tục giảm mạnh.
lên đến 27% so với tháng trước.
Lượng nhập khẩu ô tô trong tháng 6 năm 2020.
Chỉ đạt 3.552 chiếc, tương ứng trị giá đạt 97,9 triệu đô la Mỹ.
Trong khi đó, ô tô các loại nhập khẩu được Tổng cục Hải quan ghi nhận.
Trong tháng 5 năm 2020 đạt 4.886 chiếc.
Với trị giá đạt gần 109 triệu đô la Mỹ.
Nhiều chuyên gia kinh tế đánh giá.
Chính sách giảm 50 phí trước bạ.
Cho xe lắp ráp trong nước đã tác động đến việc giảm lượng xe nhập khẩu.
Giá lăn bánh của các dòng xe sản xuất, lắp ráp trong nước.
sẽ giảm hơn so với trước đây.
Chính vì vậy, số lượng khách hàng quan tâm tới xe nhập khẩu sẽ ít hơn.
Được phê duyệt đầu tư từ năm 2001.
Nhưng đã gần 20 năm, qua nhiều lần điều chỉnh.
Dự án xây dựng cây cầu Long Kiểng.
Ở huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa thể thành hình.
Đây là một trong những dự án giao thông trọng điểm.
Bị chậm tiến độ nổi cộm tại tp hcm.
Những hộ dân tại xã Phước Kiển và Nhân Đức.
Vẫn chưa thể hiểu vì sao, qua gần 20 năm.
Dự án cầu Long Kiển mới chỉ thi công được vài trụ móng.
Trong khi nhiều hộ dân đã tự nguyện bàn giao mặt bằng.
Cho chủ đầu tư từ cách đây hơn 10 năm.
Cái cầu thì nó khởi công 2018 tháng 8.
Rồi nó làm khoảng một năm rồi cái tự động đình công.
Giống đầu đi giao.
Chân cầu đã làm rồi mà không không. Hiểu.
Chỉ còn bắt mấy nhịp mấy dầm lên nữa là xuống thôi.
Nhưng không hiểu là như thế nào.
Ban quản lý các dự án đầu tư công trình giao thông thành phố cho biết.
Dự án chậm do vướng mặt bằng khi còn 38 hộ bị ảnh hưởng trực tiếp.
Chưa thống nhất giá đền bù.
Khó khăn nữa là địa phương không có sẵn quỹ nền tái định cư cho các hộ dân.
Công trình dự án chúng ta kéo dài nhiều năm quá thì.
Quá trình chúng ta áp dụng nhiều cái chủ trương chính sách của giá.
Trong nhiều thời kỳ khác nhau.
Trở ngại rất là lớn, cái cầu đó là có thời gian.
Cũng có nhiều người ta đặt đây là cầu Ba Giá.
Nhưng sắp tới đây không phải dừng lại ba giá.
Mà còn cái giá áp dụng trong chính sách sau này.
Cầu Long Kiển mới có thiết kế dài 318 m, rộng 15 m.
Tổng mức đầu tư hơn 557 tỷ đồng từ nguồn ngân sách.
Với kỳ vọng giải quyết giao thông cho khu vực huyện Nhà Bè.
Và tăng cường kết nối giữa thành phố Hồ Chí Minh với Long An.
Cho đến nay, dự án vẫn dậm chân tại chỗ.
Chưa biết ngày tái khởi động.
Và người dân phải chấp nhận lưu thông qua cây cầu cũ kỹ.
Vốn chứa đựng nhiều rủi ro. Cạnh cây cầu mới được xây dựng khá bề thế là cây cầu cũ đã tồn tại hàng chục năm nay. Và như những hình ảnh quý vị đang
Thấy lưu lượng người và phương tiện qua cây cầu này rất là đông và ai cũng tỏ ra căng thẳng và khẩn trương bởi một lý do, cách đây 2 năm cây cầu đã từng sập một lần vì xuống cấp. Thưa quý vị, kho hàng lậu có quy mô hơn 100.000 sản phẩm vừa bị phát hiện.
Nằm tại cảng ICD Mỹ Đình, Hà Nội, nơi đặt trụ sở của cơ quan hải quan.
Nhằm thực hiện hoạt động kiểm tra hàng hóa, thông quan cho các hàng hóa nhập khẩu.
Về Việt Nam, chủ yếu bằng đường hàng không.
Đội quản lý thị trường số 1 đã cùng thành viên tổ công tác 368.
Của đội quản lý thị trường số 6 kiểm tra cơ sở kinh doanh.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên chuyển phát nhanh Thuận Phong.
Chi nhánh Hà Nội.
Trong quá trình kiểm tra, đoàn kiểm tra phát hiện số lượng hàng hóa lớn.
Đang chuẩn bị chuyển phát.
Các mặt hàng gồm đồ gia dụng, quần áo, mỹ phẩm.
Hiện toàn bộ lô hàng trên được tiếp tục kiểm đếm, phân loại và tạm giữ để xác minh.
Vụ hè thu năm nay, Thanh Hóa dự kiến gieo cấy khoảng 116.000 ha lúa.
Nhưng do hạn hán kéo dài nên đến thời điểm này vẫn còn 4.000 hectare chưa gieo cấy.
Tại một số địa phương, nhiều diện tích lúa đã gieo cấy xuất hiện tình trạng.
Héo khô vì nắng nóng.
Hạn hán không chỉ khiến người dân thiếu nước sản xuất mà còn thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Nhiều giếng khoan cũng trong tình trạng cạn kiệt.
Tại phần diện tích đã cấy có 10.600 ha bị thiếu nước.
Trong đó 7.500 ha thiếu nước nghiêm trọng.
Ngành nông nghiệp đang tận dụng tối đa nguồn nước ở một số nơi có mưa.
Để gieo cấy đúng thời vụ.
Chăm sóc lúa đã gieo cấy để bảo đảm diện tích.
Tuy nhiên, dự kiến khoảng 3.000 hectare đất lúa của bà con.
Sẽ phải chuyển đổi sang các loại cây ngắn ngày khác.
Người hâm mộ được chứng kiến trận đấu mãn nhãn giữa tay vợt kỳ cựu.
Nguyên vận động viên quốc gia Trần Tuấn Quỳnh.
Đến từ câu lạc bộ TNT và Võ Hữu Quốc của câu lạc bộ Đà Nẵng.
Diễn biến trận đấu cho thấy tay vợt trẻ Hữu Quốc đã gây nhiều khó khăn cho Tuấn Quỳnh.
Dù bị dẫn trước ngay lượt thứ nhất, nhưng ngay sau đó Hữu Quốc đã lấy lại tâm lý.
Với nhịp pha bóng ổn định hơn và gỡ hòa 1-1.
Lúc này là thời điểm mà kinh nghiệm dày dặn.
Đã giúp Tuấn Quỳnh khuất phục thành công tay vợt trẻ bằng tỷ số chung cuộc 3-1.
Tuấn Quỳnh là vận động viên đỉnh cao của bóng bàn Việt Nam.
Phong độ của Quỳnh hiện là thách thức rất lớn với các vận động viên trẻ tại giải đấu năm nay.
Không nằm ngoài mong đợi của khán giả, tâm điểm nội dung đôi nam nữ phối hợp.
Là trận chung kết giữa cặp Mai Hoàng Mỹ Trang, Lê Đình Duy với Lê Đình Đức và Nguyễn Thị Nga.
Cả bốn tay vợt đều được đánh giá cân bằng về chuyên môn, kỹ thuật.
Với tâm lý vững vàng, ngay khi bước vào trận đấu, Mỹ Trang, Đình Duy chủ động hơn trong từng pha bóng.
Và nhanh chóng giành ưu thế ngay ở ván đầu tiên.
Dù dẫn trước 1-0, nhưng ở ván thứ hai, Mỹ Trang Đình Duy lại để đội bạn vượt lên dẫn trước với hệ số bàn thắng 11-4.
Ở ván thứ ba, thế trận diễn ra cân bằng, hai đội liên tục theo đuổi tỷ số.
Bước ngoặt xảy ra khi cặp Nga Đức có những pha bóng xoáy phối hợp nhịp nhàng.
Thực hiện thành công liên tiếp nhiều tình huống đánh bóng kỹ thuật đã vượt lên dẫn 2-1.
Kịch tính trận đấu ngày càng tăng cao khi đẳng cấp và kinh nghiệm giúp cặp Mỹ Trang Đình Đức cân bằng tỷ số 2-2.
Phải đến ván thứ năm, Mỹ Trang Đình Duy mới kết thúc được trận đấu với điểm số 11.
Giành ngôi đầu bảng nội dung đôi nam nữ phối hợp.
Trong buổi chiều nay, các vận động viên tiếp tục thi đấu ở nội dung đơn nam đơn nữ vòng 32 để giành vé vào vòng trong.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật các trận đấu ở bản tin tiếp theo.
Ôn lại một trong những trang sử hào hùng của dân tộc, góp phần giáo dục truyền thống văn hóa lịch sử cho thế hệ trẻ.
Hôm nay, Bộ Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Tổ chức phát hành đặc biệt bộ tem Chiến thắng Bạch Đằng năm 1288 tại thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Bộ tem gồm một mẫu tem tái hiện lại quang cảnh trận chiến trên sông Bạch Đằng lịch sử.
Đặc biệt, bộ tem cũng khắc họa rõ nét hình tượng người lãnh đạo chỉ huy trận đánh cùng quân dân đánh đuổi quân Nguyên Mông.
Minh họa thêm cho trận đại chiến là sơ đồ trận đánh Bạch Đằng.
Bộ tem biêu chính Chiến thắng Bạch Đằng 1288 được phát hành sẽ góp phần giới thiệu.
Quảng bá những giá trị của khu di tích lịch sử Bạch Đằng tới đông đảo nhân dân trong nước, bạn bè quốc tế.
Góp phần nâng cao nhận thức, trách nhiệm của nhân dân trong việc bảo tồn.
Gìn giữ và phát huy các giá trị văn hóa và lịch sử.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự 45 phút chiều nay của truyền hình nhân dân.